Hiện nay trên địa bàn tỉnh Lào Cai có 51 nhà máy thủy điện đã đi vào hoạt động với tổng công suất là 870 MW.
Đa số các nhà máy thủy điện nằm theo thế bậc thang liên hoàn.
Chính vì vậy, các nhà máy thủy điện này cần phải tuân thủ nghiêm ngặt quy trình vận hành và bảo đảm an toàn hồ đập, nhất là trong mùa mưa bão đến.
Sinh sống ở vùng hạ du của con suối Mường Hoa, phía trên thượng nguồn là ba nhà máy thủy điện Xéo Trong Hô, Sử Pán và Lao Trải.
Đã nhiều năm nay, gia đình ông Đào A Án cùng hàng trăm hộ dân ở xã Bản Hồ luôn nơm nớp lo sợ mỗi khi mùa mưa bão đến.
Bởi nếu tất cả các thủy điện này đồng loạt xả lũ thì hậu quả sẽ rất nặng nề.
Mưa to, cơn bão, lại đầy đập, lại xả xả lên và là cùng với lũ là rất là nhiều, nước và rất là đầy về cái suối. Đã vừa xả và cơn lũ là nó cùng với nhau là nó lên cao là mới ảnh hưởng đến nhân dân.
Đánh giá với góc độ là chính quyền địa phương đi kiểm tra trực tiếp, đánh giá trực tiếp.
Cái nguyên nhân này cũng do một phần tác động từ cái việc xả lũ của nhà máy thủy điện.
Nếu như không có cái sự tác động của việc xả lũ của các nhà máy thủy điện.
Thì chúng tôi cũng đánh giá cho rằng là cái việc này, cái lượng nước này không bao giờ mà ảnh hưởng trực tiếp đến các cái hộ dân mà.
Qua kiểm tra cho thấy, mặc dù các nhà máy thủy điện đã có phương án an toàn hồ đập, đảm bảo quy trình xả lũ.
Tuy nhiên vẫn còn không ít nhà máy chưa quan tâm đến vấn đề này.
Đặc biệt có nhà máy thủy điện Tả Lạt, xã Bản Lầu, huyện Mường Khương và thủy điện Lao Trải, xã Lao Trải, huyện Sapa.
Còn tự ý nâng chiều cao của đập so với thiết kế ban đầu gây tiềm ẩn nhiều rủi ro khi xảy ra mưa lũ, đẩy người dân ở vào thế bị động.
Các phương án ứng phó với các sự cố thiên tai khẩn cấp ở các thủy điện.
Thì hiện nay vẫn còn một số các nhà máy cũng đã chưa lập được cái phương án và cũng còn đang sử dụng các cái phương án cũ của được phê duyệt từ nhiều năm trước đây.
Qua kiểm tra thì hiện nay còn một số nhà máy thủy điện ở trên địa bàn tỉnh.
Thì vẫn còn vi phạm vào một số những cái thứ nhất là các cái chủ đầu tư đã tự ý cơi nới cái dung tích.
Đây là một cái nguy cơ rất mất an toàn cho đập trong cái mùa mưa lũ.
Thì chúng tôi cũng đã kiểm tra và đề nghị các đơn vị cho chủ động cho tháo dỡ để đảm bảo an toàn.
Trước diễn biến thiên tai ngày càng khó lường và luôn để lại hậu quả nặng nề.
Việc bảo đảm an toàn hồ đập là vô cùng cần thiết.
Các phương án ứng phó cũng đã được tỉnh Lào Cai chú trọng.
Đặc biệt trong giai đoạn hiện nay.
Mùa mưa lũ đang bước vào giai đoạn cao điểm.
Bởi vậy công tác bảo đảm an toàn hồ đập hơn lúc nào hết.
Cũng cần phải được các địa phương và các nhà máy thủy điện đặt lên hàng đầu.